Trong thời gian gần đây, ở các vùng nông thôn của tỉnh Đắk Lắk liên tục xảy ra các vụ trộm cắp nông sản và hủy hoại cây trồng của người dân.
Các vụ việc không chỉ gây thiệt hại nặng về kinh tế mà còn gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho người nông dân.
Mặc dù sau mỗi vụ việc xảy ra, người dân đều trình báo cho chính quyền và các ngành chức năng địa phương vào cuộc điều tra, xử lý.
Nhưng phần lớn các vụ việc đều không tìm ra thủ phạm, khiến người dân càng hoang mang và lo lắng hơn.
Hơn một tuần nay, gia đình ông Ưng Cẩn, thôn 6, xã Ea Ngai, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi phát hiện một nhóm đối tượng khoảng 6 người dùng kìm cường lực cắt khóa cổng chính và cửa nhà kho của gia đình.
Trộm đi hơn 1 tấn tiêu hạt, gây thiệt hại cho gia đình 60 triệu đồng. Bởi vì đây là một cái vụ mà trộm cướp, nhưng mà tuy rằng đêm đó.

khi phát hiện một nhóm đối tượng khoảng sáu người dùng kim cường lực cắt khóa cổ chính và cửa nhà kho của gia đình
Trốn thành truy tìm bắt nó cũng rất là khó. Thì công an huyện nó hứa.

Không chỉ gia đình ông Cần, nhiều vụ trộm cắp nông sản và hủy hoại vườn cây trồng của người dân.
Ở thị xã Buôn Hồ và huyện Cư Kuin không chỉ gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Mà còn gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân. Chúng tôi cũng đã có những cái thông báo đối tượng hiện nay.
là không rút ra bệnh nhân là từ khi có một chấu thiệu hoạ con dùng t t
hay vielleichtat brightness không rút được
là dùng qpf microphone chất thiệt bệnh nhân
tinh thần cô giáo đã g salvador carlson người quân initiate trộm ở biểnha
Chung người bà con cũng rất hoang mang bởi vì cái vụ trộm này là vụ trộm rất lớn. Thế nên cũng mong muốn là cái lực lượng công an huyện cùng với anh em chúng tôi làm sao mà sớm điều tra là bắt cái đối tượng đó để mà.
Xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời cũng là một cái động lực.
Để mà cho bà con nhân dân làm ăn phát triển kinh tế yên tâm.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương huyện Crong Búc sớm có phương án điều tra.
Tìm ra thủ phạm để người dân yên tâm sản xuất.